Thưa quý vị, sau chưa đầy 24 giờ tiếp nhận tin báo của bị hại, Công an quận Nam Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội đã bắt giữ được đối tượng dùng dao đe dọa khống chế cướp tài sản của lái xe taxi.
Tại địa bàn phường Trung Văn vào tối qua ngày 15 tháng một.
Đối tượng bị bắt giữ là Lê Văn Trường sinh năm 1991, quê ở xã Thành Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Trường là đối tượng nghiện ma túy và từng có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Trong sáng nay, công an quận Nam Từ Liêm đã tiến hành công tác thực nghiệm khám xét chỗ ở của đối tượng.
Để thu thập chứng cứ làm rõ các vấn đề liên quan đến vụ án.
Trước đó vào tối ngày 14 tháng 1, Trường chuẩn bị một con dao dạng dao phóng lợn dài khoảng 30 cm.
Giấu trong người với ý định đi cướp tài sản lấy tiền mua ma túy.
Sau đó Trường vẫy một xe taxi lên ghế sau ngồi và yêu cầu lái xe đi lòng vòng trên nhiều tuyến đường.
Khi đi vào đoạn đường vắng người ở đường Đại Linh, phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm.
Trường từ ghế sau rút dao kể cổ khống chế lái xe taxi rồi cướp của nạn nhân số tiền 500 linh đồng.
Quá trình khống chế răng co, Trường đã dùng dao gây thương tích vùng mặt và cổ nạn nhân.
Nhưng vết thương không quá nghiêm trọng.
Sau chưa đầy 24 giờ khẩn trương điều tra, vào 20 giờ tối ngày hôm qua.
Công an quận Nam Từ Liêm đã bắt giữ được đối tượng Trường khi đang lẩn trốn.
Một số lượng lớn ma túy hồng phiến gồm hơn 1.200 viên và heroin.
Vừa được công an huyện Tuyên Hóa và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình.
Đấu tranh triệt xóa, bắt ba đối tượng liên quan.
Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút ngày 13 tháng 1, tại thôn Bào, xã Tiên Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Tổ công tác công an huyện Tuyên Hóa chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình.
Phát hiện bắt quả tăng Trần Văn Đô sinh năm 1991 trú tại địa phương.
Đang tàng trữ 179 viên nén hình tròn dạng thuốc tân dược.
Tiến hành khám xét chỗ ở và xe ô tô của Đô, tổ công tác đã thu giữ một túi ni lông bên trong chứa 10 viên nén hình tròn màu hồng.
Dạng thuốc tân dược và một túi ni lông bên trong chứa chất bột màu trắng nghi là heroin.
Đô khai nhận toàn bộ số đồ vật trên là ma túy mua của Nguyễn Tiến Dũng sinh năm 1974.
Ở xã Cam Thủy, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng phá án đã phối hợp với công an tỉnh Quảng Trị bắt giữ Nguyễn Tiến Dũng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Dũng, thu giữ một số tinh bột nghi là heroin và ma túy đá.
Cùng ba viên nén hình tròn màu hồng dạng thuốc tân dược.
Dũng khai nhận là mua ma túy của Nguyễn Thị Ngọc Lan sinh năm 1978, trú tại thành phố Đông Hà, Quảng Trị.
Khám xét nơi ở của Lan, công an đã thu 1.011 viên ma túy tổng hợp.
Cùng hai gói ni lông màu đen chứa chất bột màu trắng nghi là heroin.
Vụ án vẫn đang được điều tra mở rộng.
Ngày 16 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đang tạm giữ Trần Hoàng Tuấn.
Sinh năm 1999, ngụ tại quận 1 và Ngô Thị Ngọc Nguyên, sinh năm 1999, ngụ tại quận 7.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo đó, Tuấn và Nguyên bàn bạc với nhau về phương thức hoạt động phạm tội.
Cả hai thường rình trước các khách sạn rồi dùng thủ đoạn đánh ghen.
Để chiếm đoạt túi xách, vòng vàng, điện thoại của các nạn nhân.
Con mồi mà nhóm này hướng tới là những cặp nam nữ thường đến khách sạn vụng trộm tình cảm ngoài luồng.
Nên không dám trình báo tố giác với cơ quan công an.
Tuy nhiên, qua công tác quản lý chắc địa bàn, nắm nguồn tin nhanh nhạy.
Nên đội hình sự đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm đã kịp thời phối hợp.
Với công an quận 7, quận 8, huyện Bình Chánh và thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương.
Nhanh chóng truy ra băng cướp và bắt giữ, thu tăng vật để điều tra.
Tại cơ quan công an, Tuấn và Nguyên đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra xử lý theo quy định.
Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tiến hành lấy lời khai, khám nghiệm hiện trường.
Vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Hành vi giật mạnh túi xách của kẻ cướp khiến cho nạn nhân ngã đập mặt xuống đường, bất tỉnh tại chỗ.
Trước đó vào lúc 21 h ngày 15 tháng 1, một người đàn ông và một người phụ nữ đứng.
Xe ô tô ở đường B6 đoạn giao với A4 phường 12 quận Tân Bình, tp hcm.
Người đàn ông đứng cạnh mở cửa xe ô tô và nói chuyện với người phụ nữ đứng quay lưng ra đường.
Thì bất ngờ nam thanh niên chạy xe máy chở theo đồng bọn áp sát rồi giật chiếc túi sách của người phụ nữ.
Cú giật mạnh khiến nạn nhân xoay một vòng ngã xuống đường nằm bất tỉnh.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an quận Bình Tân đã có mặt ở hiện trường khám nghiệm.
Trích xuất hình ảnh từ các camera an ninh để điều tra.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường 12 quận Tân Bình cho biết, sau vụ việc nạn nhân không trình báo công an.
Lực lượng chức năng qua thông tin trên mạng nên vào cuộc điều tra truy xét.
Vào thời điểm cuối năm, tình hình tội phạm xâm phạm sở hữu như trộm, cướp giật có nhiều diễn biến phức tạp.
Người dân cần đề cao cảnh giác với các loại tội phạm này.
Bên cạnh việc trang bị ổ khóa, gia cố cửa ngõ thì tránh đeo mang các tài sản có giá trị trên người.
Một cách hớ hênh trong lúc đêm khuya đường vắng rất dễ trở thành mục tiêu của tội phạm.
Ngày 16 tháng 1, Công an tỉnh Tiền Giang cho biết, qua công tác thực hiện cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm và vi phạm pháp luật, bảo vệ an ninh trật tự vào dịp cuối năm.
Đã liên tiếp triệt phá ba tụ điểm cờ bạc trên địa bàn của huyện Tân Phước và thành phố Mỹ Tho.
Theo đó, vào chiều ngày 15 tháng 1, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh phối hợp với Công an thành phố Mỹ Tho.
Phá tụ điểm cờ bạc tại hộ Nguyễn Thị Lạc, sinh năm 1978, thuộc ấp Mỹ Lương, xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho.
Khi thấy lực lượng công an đến tụ điểm, các đối tượng bỏ chạy.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ 14 đối tượng có liên quan, 11 xe mô tô, 103 triệu đồng.
Thu giữ 6 con gà, 117 cuộn băng keo, 10 cặp cửa sắt, một số vật dụng có liên quan.
Qua làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời khai nhận tụ điểm cờ bạc do Lê Kha, sinh năm 1998, cư trú phường 7, thành phố Mỹ Tho tổ chức.
Và phân công hai đối tượng Trần Văn Liêm, cư trú xã Mỹ Phong và Lê Anh Tuấn, cư trú phường 3 thành phố Mỹ Tho.
Làm nhiệm vụ cảnh giới nhằm đối phó với lực lượng công an.
Ngay sau khi phá tụ điểm cờ bạc tại xã Mỹ Phong, lực lượng công an tiếp tục thực hiện nhiệm vụ phá một tụ điểm cờ bạc khác.
Trên địa bàn ấp Long Hòa B, xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Tụ điểm cờ bạc do Võ Lê Tuấn Hảo, sinh năm 1983, cư trú ấp Long Hòa B, xã Đạo Thạnh tổ chức.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 4 đối tượng có liên quan, 4 xe mô tô, gần 5 triệu đồng, thu giữ 2 con gà, 3 cặp cửa sắt, 38 cuộn băng keo.
Cả hai vụ việc đang được công an thành phố Mỹ Tho phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố tiến hành điều tra.
Củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định pháp luật.
Trước đó vào lúc 13 h ngày 14 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp Công an huyện Tân Phước phá tụ điểm cờ bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại phần đất của ông Nguyễn Văn Trí thuộc ấp Kinh A2, xã Phước Lập, huyện Tân Phước.
Qua đó mời làm việc 16 đối tượng có liên quan đến tụ điểm cờ bạc.
Thưa quý vị, chiều ngày 15 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Phạm Vũ Phong, giám đốc công ty Nam Phong và Trương Thị Bảo Trân.
Nhân viên phòng vật tư bệnh viện Thủ Đức vì tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ.
Nhận hối lộ xảy ra tại công ty Việt Á, Bệnh viện Thủ Đức và công ty Nam Phong.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, lãnh đạo Bộ Công an, Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành xác minh, thu thập tài liệu và xác định.
Từ tháng 2 năm 2021 đến tháng 9 năm 2021, Bệnh viện Thủ Đức đã mua kit test do công ty Việt Á sản xuất thông qua công ty Nam Phong.
Với tổng số tiền là gần 34 tỷ đồng, đơn giá 470.000 đến 509.250 đồng một kít.
Việc Bệnh viện Thủ Đức mua kit test thông qua công ty Nam Phong là theo chỉ định của công ty Việt Á.
Với mục đích nâng giá trước khi bán vào bệnh viện.
Từ tháng 8 năm 2021 đến tháng 12 năm 2021, Lê Vũ Phong, giám đốc công ty Nam Phong, đã chi cho Trương Thị Bảo Trân.
Nhân viên phòng vật tư Bệnh viện Thủ Đức hơn 990 triệu đồng.
Để hợp thức hóa cho hồ sơ chỉ định thầu, Bệnh viện Thủ Đức yêu cầu và hướng dẫn công ty Nam Phong làm ba bản báo giá.
Do các công ty của người quen Phong đứng tên.
Sau đó hợp thức hóa thủ tục chỉ định thầu cho công ty Nam Phong.
Đồng thời nâng đơn giá bán kit test do công ty Việt Á sản xuất để hưởng hoa hồng từ 30.
Đến 40% trên giá trị hợp đồng, tương đương số tiền gần 11 tỷ đồng.
Gây thiệt hại cho Bệnh viện Thủ Đức, cũng là tài sản nhà nước đối với toàn bộ số tiền này.
Ngày 15 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Phạm Vũ Phong về tội.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ và khởi tố đối với Trương Thị Bảo Trân về tội.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, nhận hối lộ. Việc cơ quan cảnh sát điều tra phát hiện khởi tố vụ án.
Các bị can nêu trên đã thể hiện sự khẩn trương, tích cực và kịp thời đối với chuỗi các hành vi vi phạm pháp luật của công ty Việt Á.
Và các tổ chức cá nhân liên quan trong sản xuất kinh doanh kit xét nghiệm covid mười chín, góp phần xử lý nghiêm đối với các đối tượng.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh Covid-19 để trục lợi, giải tỏa bức xúc trong dư luận.
Sáng nay ngày 16 tháng 1, Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị cho biết đơn vị vừa phát hiện và thu giữ số lượng lớn rượu ngoại.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lên tới hàng tỷ đồng.
Trước đó tại khu vực bãi rác thuộc địa phận xã Cam Tuyền, huyện Cam Lộ, giáp danh với huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng phát hiện hai xe ô tô do Lê Tuấn Vũ, sinh năm 2003, chú thành phố Đông Hà và Tạ Ngọc Tình, sinh năm một nghìn chín.
Đang giao nhận hàng hóa.
Qua xác định các đối tượng có hành vi vận chuyển hàng nhập lậu nên lực lượng công an huyện đã tiến hành bắt giữ và khám xét phương tiện.
Thu giữ trên 1.500 chai rượu ngoại có tổng giá trị hơn 2 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, hai lái xe không xuất trình được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số rượu trên.
Mới đây, tại thôn Thị Trung, xã Đình Dù, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên, tổ công tác công an huyện Văn Lâm phối hợp với công an xã Đình Dù.
Bắt quả tang Đỗ Đức Việt, sinh năm 1988, trú tại xã Long Hưng, huyện Văn Giang, đang có hành vi tàng trữ trái phép pháo nổ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 11 kg pháo, loại pháo hoa nổ.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận mua số pháo trên về để sử dụng trong dịp Tết Nguyên đán.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng, đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, chỉ còn 2 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán.
Năm nay do ảnh hưởng của tình hình dịch bệnh Covid-19, thị trường quà tặng cũng đưa ra những mẫu mã sản phẩm.
Giỏ quà có giá thành phù hợp hơn với kinh tế của người dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Do ảnh hưởng đại dịch Covid-19, người tiêu dùng tiết kiệm hơn trong chi tiêu.
Nên xu hướng các giỏ quà Tết cũng có sự thay đổi về hàng hóa, giá cả.
Các năm trước, tiêu chí lựa chọn quà Tết của người tiêu dùng là các sản phẩm ngoại nhập giá trị cao.
Thì năm nay chủ yếu là các sản phẩm bánh kẹo, thực phẩm thiết yếu có xuất xứ trong nước với mức giá tầm trung. Ra thì cũng nên mua những cái đồ mà thiết yếu cho gia đình thôi, ví dụ như là lương thực, thực phẩm, đồ ăn, còn những cái mà nó thực sự không cần thiết.
Với đặc điểm là một công ty chuyên sản phẩm về ô mai mứt kẹo.
Những mẫu sản phẩm quà Tết năm nay của công ty này cũng được trang trí với linh vật hình con hổ của năm Nhâm Dần.
Cứ mỗi dịp Tết đến này thì bọn mình sẽ có những cái thiết kế riêng dựa trên cái thị hiếu của người sử dụng.
Cũng như là cái nhu cầu về cái quà tặng.
Sẽ thiết kế thành những cái gói giải pháp cụ thể hơn.
Và đều mang đến cho khách hàng những cái sự lựa chọn nó lịch sự và nó sang trọng hơn rất là nhiều.
Theo ghi nhận của phóng viên, năm nay các cửa hàng đưa lên kệ hàng loạt giỏ quà với nhiều mức giá khác nhau.
Giao động từ 99 đến 599 đồng.
Các sản phẩm quà Tết tại đây chủ yếu là các hàng Việt Nam như cà phê, hạt điều, bánh kẹo, mứt, rượu.
Không chỉ các giỏ quà có sẵn, các siêu thị cũng linh hoạt làm các giỏ quà theo yêu cầu của khách hàng.
Vì tình hình dịch bệnh chung cho nên là về tình hình quà Tết năm nay thì cũng sẽ có nhiều sự biến động so với mọi năm.
Tất cả từ phân khúc giá lẫn số lượng thì cũng đã có một chút xu hướng là giảm xuống so với mọi năm.
Năm nay thì cái phân khúc giá mà mình thấy đánh được khách hàng cả doanh nghiệp lẫn khách hàng cá nhân lựa chọn nhiều nhất.
Thì sẽ nằm trong khoảng từ 800 cho đến 1 triệu là nhiều nhất.
Thị trường bánh kẹo giò quà Tết đang được quan tâm.
Xong người tiêu dùng cần cân nhắc lựa chọn những.
Thương hiệu uy tín nhằm tránh hàng giả, hàng kém chất lượng, mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thưa quý vị, thời gian gần đây đã xuất hiện một số đối tượng tự xưng là nhân viên nhà mạng viễn thông.
Rồi yêu cầu người dân cung cấp thông tin cá nhân, mã OTP để nâng cấp sim 4G.
Các đối tượng lừa đảo đã triệt để sử dụng sự bất cẩn thiếu cảnh giác của người dân để lừa đảo chiếm đoạt hàng chục triệu đồng.
Và để nắm rõ hơn về cách thức thủ đoạn của những đối tượng này, mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Chị Linh sinh sống tại quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Mới đây đã mất gần 10 triệu đồng trong tài khoản để nâng cấp sim 4G theo lời của một đối tượng tự nhận là nhân viên nhà mạng.
Đối tượng yêu cầu chị cung cấp mã OTP cũng như thông tin cá nhân để hoàn tất thủ tục.
Sau khi cung cấp, chị Linh mới biết mình bị lừa.
Thật ra thì tôi cũng thấy là cái chiêu thức lừa đảo này nó khá là tinh vi.
Khi mà đối tượng đã lợi dụng cái danh nghĩa là người nhân viên.
Của một đơn vị viễn thông mà tôi đang dùng là Mobile Phone để lừa đảo.
Sau khi mà đối tượng đọc họ tên này, ngày sinh, tôi thấy thông tin trùng khớp.
Thì tôi đã cung cấp mã OTP từ điện thoại của mình.
Và ngay lập tức thì đối tượng đã đổi mật khẩu Gmail và cũng truy cập vào tài khoản ngân hàng của tôi.
Để lấy hết cái số tiền trong tài khoản ngân hàng.
Và tôi thấy cái chiêu thức lừa đảo của các đối tượng thì ngày càng tinh vi hơn.
Và đặc biệt là vào dịp Tết Nguyên đán thì các đối tượng lại càng hoạt động mạnh hơn.
Trong vòng 10 phút sau khi lấy được mã OTP và thông tin cần thiết của người dùng.
Những đối tượng lừa đảo trên sẽ thay đổi mật khẩu email cá nhân của người dùng.
Và đặt lại mật khẩu mới.
Tiếp tục đăng nhập vào tài khoản ngân hàng điện tử và đổi mật khẩu mới.
Thông qua email, điện thoại và thông tin cá nhân mình.
Bao gồm số chứng minh nhân dân và ngày tháng năm sinh.
Sau đó các đối tượng sẽ chuyển hết tiền trong tài khoản và thẻ tín dụng.
Như vậy, chỉ cần một phút lơ là, nhiều người như chị Linh đã mất trắng số tiền trong tài khoản.
Thậm chí bất đắc dĩ phải mang nợ ngân hàng hàng chục triệu đồng.
Bởi các chiêu thức lừa đảo này.
Các cơ quan chức năng và đơn vị truyền thông, nhà mạng cũng đẩy mạnh tuyên.
Người dân cần cảnh giác trước những cuộc gọi từ số máy lạ.
Người dân không nên cung cấp thông tin cá nhân như chứng minh nhân dân.
Số tài khoản qua điện thoại, vì thông thường các cơ quan không yêu cầu quý vị làm như vậy.
Người dân cũng không nên gọi lại các số gọi bị nhỡ có cấu trúc đặc biệt.
Để bảo vệ.
Quyền lợi và tránh thiệt hại không đáng có.
Cơ quan chức năng khuyến cáo tuyệt đối không cung cấp tên đăng nhập.
Mật khẩu đăng nhập, mã xác thực OTP của dịch vụ ngân hàng số cho bất kỳ ai.
Người tiêu dùng cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Cụ thể, người tiêu dùng cần tìm hiểu, kiểm chứng, xác thực thông tin.
Khi nhận được cuộc gọi từ số máy lạ.
Người tiêu dùng cần thông báo nhà mạng viễn thông.
Khóa ngay sim khi phát hiện bị mất quyền kiểm soát.
Công an tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ đối tượng truy nã xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Đối tượng đang bị công an huyện Yên Bình truy nã về tội tổ chức đánh bạc từ tháng 12 năm 2019.
Vào ngày 11 tháng 1, Phòng An ninh Đối ngoại phối hợp Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Yên Bái.
Và phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Lạng Sơn tiếp nhận công dân Lý Văn Tuấn.
Do lực lượng chức năng phía Trung Quốc trao trả tại cửa khẩu Hữu Nghị tỉnh Lạng Sơn.
Bước đầu Tuấn khai nhận vào khoảng tháng 7 năm 2019, sau khi gây án tại huyện Yên Bình.
Đối tượng đã bắt xe khách lên khu vực gần cửa khẩu Chi Ma tỉnh Lạng Sơn.
Sau đó xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc để trốn tránh sự truy bắt của lực lượng công an.
Hiện đối tượng đã được di lý về Yên Bái và bàn giao cho công an huyện Yên Bình để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cuối năm là thời điểm gia tăng các loại tội phạm, tệ nạn xã hội, đặc biệt là các hành vi đánh bạc như đá gà ăn tiền.
Đánh bài ăn tiền. Để đảm bảo tình hình an ninh trật tự, lực lượng công an đã chủ động triển khai nhiều biện pháp.
Trong đó tập trung lực lượng đấu tranh, triệt xóa các điểm tệ nạn xã hội trên địa bàn.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Năm đối tượng cùng với tan vật là 7 bộ bài tứ sắc, số tiền gần 35 triệu đồng.
Đó là những gì có ở hiện trường khi lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Bất ngờ kiểm tra một căn nhà trên địa bàn ấp Cái Tràm A2, xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi.
Theo đó, vào khoảng 13 h ngày 26 tháng 12, từ tin báo của quần chúng nhân dân.
Cảnh sát hình sự công an huyện Vĩnh Lợi bắt quả tang năm đối tượng này đang sát phạt nhau qua những lá bài tứ sắc.
Còn tại ấp Mặt Đây, thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi, từ tin báo của người dân.
Có các đối tượng đang tụ tập đá gà ăn tiền.
Cảnh sát hình sự công an huyện Vĩnh Lợi cũng nhanh chóng kiểm tra.
Bắt giữ 7 đối tượng có liên quan, thu giữ hai con gà đá, số tiền trên 30 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Các đối tượng là lợi dụng các địa bàn giáp ranh để tổ chức hoạt động.
Thường là chúng bố trí ở những cái điểm xa, những cái đường lớn, rồi bố trí những người canh đường.
Rồi chúng tổ chức ở những cái nơi đồng ruộng, những cái nơi xa khu vực dân cư.
Bên cạnh đó thì còn tổ chức ở những cái nhà trọ, nhà riêng.
Với cái quy mô khép kín gây khó khăn cho cái lực lượng là truy bắt.
Cái thứ hai thì hiện nay thì cái thành phần đối tượng thì tổ chức là những cái đối tượng là ở địa bàn.
Cấu kết với các đối tượng ở địa bàn giáp ranh thì chúng lôi kéo người dân tham gia.
Trong đó thì đáng chú ý nhất là cái thành phần những cái người dân ở tỉnh về mà phòng chống dịch đó.
Về tại địa phương thì tham gia.
Số lượng này rất là đông.
Chỉ tính riêng từ cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đến nay.
Công an huyện Vĩnh Lợi đã đấu tranh triệt xóa 19 vụ tệ nạn xã hội.
Bắt giữ 75 đối tượng có liên quan, phát hiện điều tra làm rõ nhiều vụ việc liên quan đến tội phạm về ma túy, kinh tế, môi trường.
Công an các xã thị trấn của huyện cũng tăng cường tuần tra, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Giải tán các đối tượng tụ tập đánh bạc, đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao ý thức cho người dân về tác hại của các loại tệ nạn này.
Chú trọng đến công tác là tuyên truyền kết hợp với các ban ngành đoàn thể.
Từ thị trấn đến ban nhân chánh các ấp để nêu cao cái tinh thần tuyên truyền cho người dân.
Qua công tác tuyên truyền thì đã mang lại kết quả rất là thiết thực.
Trong đó thì có nhiều tin báo tố giác tội phạm đến đơn vị công an thị trấn.
Đồng loạt tuần tra rồi bắt giữ những đối tượng vi phạm, đặc biệt là trong đó các đối tượng tệ nạn xã hội.
Các cái vụ việc mà xảy ra, các cái tệ nạn xã hội thì công an thị trấn mình đáp ứng rất là kịp thời, ngăn chặn rất là kịp thời.
Như vậy thì trong cái tình hình gần đây thì cái tình hình an ninh trật tự ở trên địa bàn thị trấn.
Nói riêng, trên địa bàn các địa phương nói chung thì rất là ổn.
Với quyết tâm của mình.
Công an huyện Vĩnh Lợi đã và đang cùng với lực lượng công an toàn tỉnh Bạc Liêu.
Đấu tranh đánh mạnh vào các điểm, tụ điểm tệ nạn xã hội trên địa bàn.
Qua đó đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự toàn xã hội.
Góp phần đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các hoạt động chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội của địa phương.
Đảm bảo sự bình yên để người dân vui xuân đón Tết.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Đến sáng nay, ngày 16 tháng 1, tại thành phố đã phát hiện thêm 18 ca mắc COVID-19 mang biến chủng Omicron.
Tất cả đều là ca bệnh nhập cảnh và đã được cách ly.
Trong số này, một bệnh nhân nữ 82 tuổi trở về từ Mỹ và mắc nhiều bệnh nền.
Đang được điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Bảy trường hợp còn lại không có triệu chứng, hiện đang theo dõi cách ly tại bệnh viện giã chiến số 12.
Cho đến thời điểm hiện tại, tp hcm đã ghi nhận có 30 ca mắc Covid 19 mang biến chủng Omicron.
Tất cả trường hợp này đều được cách ly.
Ngay sau khi nhập cảnh. Trước đó, Bộ Y tế cảnh báo biến chủng Omicron có tốc độ lây nhiễm rất nhanh.
Đặc biệt ở nhóm chưa tiêm chủng có thể dẫn đến sự gia tăng nhanh chóng số ca mắc, gây quá tải hệ thống y tế.
Như chúng tôi đã thông tin, với hơn 200 bệnh liên quan đến hậu Covid-19.
Những hậu quả sau khi F0 khỏi bệnh được xem là vấn đề mới phát sinh của thành phố.
Khi ghi nhận không ít người gặp vấn đề sức khỏe sau khi mắc Covid-19 khá đa dạng.
Với mục tiêu giúp cho F0 mắc hội chứng hậu Covid-19 mau chóng bình phục.
Sáng nay, 12.000 F đã được thăm khám chăm sóc sức khỏe miễn phí.
Theo chương trình chung tay chăm sóc sức khỏe nhân dân hậu nhiễm Covid-19.
Đây chỉ là một trong số 500 trường hợp được thăm khám và điều trị.
Tại Viện Y Dược học Dân tộc tp hcm sáng nay.
Có mặt trong buổi khám bệnh dành cho F hậu Covid 19 sáng nay.
Người đàn ông này cho biết khi mắc Covid-19, anh chỉ bị ho nhẹ, mất mùi vị.
Tầm 4 đến 5 ngày sau thì hồi phục.
Thế nhưng sau khi mắc bệnh, dù đã 2 tháng trôi qua.
Nhưng sức khỏe anh vẫn chưa hồi phục như lúc đầu.

Cái gì mình cũng sợ là mình chết, rồi với lo âu, rồi cũng có những cái nữa.
Nó khó chịu lắm. Tóc rụng tóc nè, rồi quên, ví dụ mình làm cái gì là hay quên cái đó. Hồi lúc trước thì không có bị quên nhiều, nhưng mà giờ thì thấy nó hơi quên nhiều.
Theo thống kê của Hội Đông y tp hcm.
Trong đợt dịch thứ tư.
Vừa qua, hơn 80% bệnh nhân F đều có hội chứng hậu Covid 19.
Đặc biệt, một số trường hợp có hiện tượng bị sơ phổi.
Có thể phục hồi được, mất dần theo thời gian hoặc kéo dài vài tháng.
Và cũng có thể trở thành xơ hóa vĩnh viễn.
Nhìn chung, các hội chứng hậu Covid-19 xuất hiện khi bệnh nhân nằm viện.
Từ 3 đến 6 tháng sau khi bệnh nhân âm tính trở lại hoặc điều trị tại nhà.
Nằm viện càng lâu, bệnh càng nặng và di chứng hậu Covid 19 ngày càng cao.
Ảnh hưởng đến sức khỏe và cuộc sống người bệnh.
Giai đoạn hậu Covid. Vì thực tế cho thấy là rất nhiều bệnh nhân qua được Covid.
Nhưng sau đấy diễn biến nặng, suy hô hấp, tử vong.
Hoặc thậm chí những cái biến cố về tim mạch, ví dụ như nhồi máu cơ tim.
ví dụ như đột quyền áo ở giai đoạn covid mười chín
và tử vong trong giai đoạn hậu covid mười chín
vì những cái biến cố những biến chứng của giai đoạn hậu covid mười chín như thế
Mục tiêu lớn nhất theo tôi nghĩ là chương trình và những người thầy thuốc.
Và những nhân viên y tế cũng như tất cả mọi người cùng tổ chức chương trình này.
Là đem sự lại sự chủ.
Động tầm soát, rà soát sức khỏe cho người dân.
Để làm sao cho người dân phát hiện ra những cái vấn đề hậu nhiễm Covid của mình.
Để từ đó chủ động chăm sóc sức khỏe của mình.
Dự kiến trong khoảng từ ngày 16 tháng 1 đến ngày 29 tháng 4.
Chương trình chung tay chăm sóc sức khỏe nhân dân hậu nhiễm Covid 19.
Sẽ hỗ trợ và thăm khám cho khoảng 12 người dân.
Và từ ngày 2 tháng 5 năm 2022 trở đi.
Hoạt động này sẽ được khám mỗi ngày khi có bệnh nhân đến.
Thông tin về tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Thưa quý vị, sau khi phát hiện thêm 18 ca mắc covid mười chín.
Mang biến chủng Omicron tại tp hcm.
Đến nay cả nước đã ghi nhận 68 ca nhiễm biến chủng Omicron.
Cả nước đã tiêm hơn 168 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Có 34 tỉnh thành bao phủ đủ hai liều cho trẻ từ 12 tới 17 tuổi.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín tiêm cho trẻ từ mười hai tới mười bảy tuổi.
Là 14 511 883 liều, trong đó mũi một là 8.
97 860 liều, mũi 2 6 414 023 liều.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương khẩn trương hoàn thành việc tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi hai.
Cho người từ 18 tuổi trở lên, không để sót, đặc biệt là người có bệnh nền.
Người trên 50 tuổi.
Hoàn thành tiêm mũi 2 cho người từ mười hai đến mười tám tuổi trong tháng 1 năm 2022.
Mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên trong quý i năm 2022.
đặc biệt lưu ý các đối tượng thường xuyên di chuyển từ mười tám tới năm mươi tuổi

Các nhóm đối tượng có nguy cơ cao mắc bệnh, chủ động có kế hoạch phương án tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín cho trẻ em từ 5 tuổi đến 11 tuổi theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Thực tiễn thế giới và Việt Nam.
Vâng, trước diễn biến hết sức phức tạp của dịch COVID-19, đặc biệt là ở trong nước đã ghi nhận.
Các ca nhiễm biến chủng Omicron, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa có văn bản yêu cầu đảm bảo.
Cung ứng thuốc phòng chống dịch bệnh và nhu cầu sử dụng thuốc trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần hai nghìn hai mươi bốn.
2022.
Theo đó, để đảm bảo đáp ứng đầy đủ nhu cầu thuốc chữa bệnh phục vụ nhân dân.
Đặc biệt trong công tác phòng chống dịch covid mười chín và các dịch bệnh có thể xảy ra vào mùa đông xuân.
Cũng như thuốc phục vụ nhu cầu trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Sở Y tế các tỉnh thành phố cần chỉ đạo các bệnh viện, trung tâm kiểm soát bệnh tật trực thuộc.
Sở khẩn trương xây dựng kế hoạch và triển khai dự trữ thuốc để đảm bảo sẵn sàng cung ứng đủ thuốc.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng khan hiếm, thiếu thuốc phục vụ cho công tác khám chữa bệnh cho nhân dân.
Đảm bảo chất lượng và giá thành hợp lý, không để xảy ra tình trạng tăng giá đột biến.
Chú trọng bảo đảm sẵn sàng cung ứng đủ thuốc phục vụ công tác cấp cứu, phòng chống dịch bệnh, đặc biệt là dịch covid.
Thuốc phục vụ nhu cầu khám chữa bệnh trong dịp Tết Nguyên đán cũng như thuốc điều trị các bệnh thường xảy ra trong mùa đông xuân.
Như sốt xuất huyết, cúm A, tay chân miệng, sởi, rubella, tiêu chảy do virus rota, các bệnh lây truyền qua đường hô hấp, tiêu hóa.
Cục Hàng không Việt Nam đang thúc đẩy đàm phán với nhà chức trách hàng không các quốc gia để thống nhất nối lại các chuyến bay quốc tế.
Nhằm đáp ứng nhu cầu về nước đón Tết của người Việt Nam ở nước ngoài.
Theo số liệu thống kê từ Cục Hàng không Việt Nam cho thấy, khoảng 140.000 người có nhu cầu người Việt Nam.
Về nước đón Tết. Dự báo lượng khách về Việt Nam sẽ vượt 30.000 hành khách một tuần, bao gồm cả công dân Việt Nam.
Việt kiều và người nước ngoài là khách ngoại giao, công vụ, chuyên gia, nhà đầu tư.
Hiện tại, Cục Hàng không Việt Nam đang thúc đẩy đàm phán với nhà chức trách hàng không các nước, vùng lãnh thổ.
Đang triển khai kế hoạch nối lại các chuyến bay quốc tế thường lệ để thống nhất nối lại các chuyến bay quốc tế thường lệ.
Với Việt Nam và tăng tần suất các chuyến bay trong điều kiện phù hợp nhằm đáp ứng nhu cầu về nước của người Việt Nam.
Ở nước ngoài nhân dịp Tết Nguyên đán.